Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước cho biết đã thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Trần Thanh Tú, trú tại huyện Đồng Phú để điều tra về hành vi hành hạ con.
Theo điều tra ban đầu vào năm 2020, Trần Thanh Tú kết hôn với Lầu Y Lầu và sống chung tại ấp Đồng Tân, xã Tân Hòa, huyện Đồng Phú.
Đến tháng 2 năm 2022, Lầu đón con riêng của mình sinh năm 2015 từ Nghệ An vào ở chung.
Trong quá trình sống chung, Tú và Lầu nhiều lần đánh bé gây thương tích.
Đến ngày 27 tháng 7 năm 2022, hàng xóm của gia đình Tú phát hiện trên người cháu bé có nhiều vết thương, đã đến công an xã Tân Hòa trình báo sự việc.
Căn cứ kết quả điều tra, Công an huyện Đồng Phú ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 tháng đối với Trần Thanh Tú, khởi tố bị can đối với Lầu Y Lầu và thực hiện biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú do đối tượng đang mang thai nuôi con nhỏ để điều tra xử lý theo pháp luật.